Chiều ngày hôm qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký công điện phòng chống và ứng phó với cháy rừng.
Gửi Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, Cục Cảnh sát Giao thông, Cục Trang bị và Kho vận, Cục Hậu cần, Cục Kế hoạch và Tài chính.
Cục Y tế và Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Văn phòng Bộ Công an và Giám đốc Công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Công điện nêu rõ, những ngày gần đây đã liên tiếp xảy ra các vụ cháy rừng gây thiệt hại lớn về rừng.
Môi trường sinh thái, ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân trên địa bàn các địa phương bị ảnh hưởng bởi thời tiết nắng nóng.
Nhất là tại các tỉnh Ninh Bình, Hà Tĩnh, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng.
Trước tình hình trên, các lực lượng công an nhân dân, đặc biệt là lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy của Bộ.
Các địa phương đã phối hợp với chính quyền các cấp cùng nhân dân tập trung công tác phòng chống cháy rừng.
Và tích cực tham gia chữa cháy, không để cháy lan sang các khu vực khác, đảm bảo tính mạng và tài sản của nhà nước và nhân dân.
Lãnh đạo Bộ Công an biểu dương tinh thần dũng cảm, khắc phục khó khăn của lực lượng công an các đơn vị địa phương.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy thời gian qua.
Theo dự báo, tình hình thời tiết nắng nóng tiếp tục còn kéo dài, khả năng gây cháy có nguy cơ cao và diện rộng.
Bộ Công an yêu cầu các đơn vị khẩn trương chỉ đạo triển khai một số nhiệm vụ sau.
Tham mưu cho Ủy ban nhân dân các cấp chỉ đạo các sở ngành thực hiện nghiêm trách nhiệm quản lý về công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Bố trí lực lượng canh phòng, kiểm soát chặt chẽ người vào những khu vực rừng có nguy cơ cháy cao.
Yêu cầu chủ rừng tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ nguồn lửa, nguồn nhiệt.
Kịp thời thông báo và phối hợp với các lực lượng chức năng xử lý những diễn biến bất thường ngay từ giai đoạn đầu.
Phối hợp với lực lượng kiểm lâm, quân đội và các đơn vị liên quan bố trí lực lượng.
Huy động phương tiện để xử lý các tình huống cháy rừng theo phương châm 4 tại chỗ, không để cháy lan rộng.
Tăng cường lực lượng thường trực 24 trên 24 giờ, bảo đảm điều kiện hậu cần và phương tiện phục vụ chữa cháy.
Đặc biệt là các phương tiện chữa cháy cơ động.
Trong quá trình tham gia chữa cháy rừng, nếu cần chi viện lực lượng và phương tiện.
Các địa phương lân cận các tỉnh miền Trung hỗ trợ lực lượng chữa cháy cho các tỉnh đang xảy ra cháy rừng như Hà Tĩnh, Thừa Thiên Huế.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ huy động lực lượng, phương tiện, hóa chất.
Có phương án tổng thể hỗ trợ công an các địa phương.
Các địa phương có rừng bị cháy khẩn trương phối hợp với các đơn vị có liên quan khắc phục hậu quả.
Giúp nhân dân nhanh chóng ổn định cuộc sống, bảo đảm an toàn cho nhân dân và cán bộ, chiến sĩ tham gia phòng cháy chữa cháy.
Điều tra làm rõ trách nhiệm và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy để xảy ra cháy rừng.
Thưa quý vị, vụ cháy rừng thông phòng hộ trên địa bàn huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh đã kéo dài hơn 2 ngày.
Trong suốt hơn 48 giờ qua, các lực lượng chiến sĩ và toàn thể người dân đã phải gồng mình trong biển lửa để cứu rừng.
Thế nhưng hết ngọn lửa này được dập tắt thì ngọn lửa khác lại bùng phát.
Hơn 50 hecta rừng đã bị thiêu rụi và hàng trăm hộ dân buộc phải di rời khẩn cấp.
Trong đêm ngày hôm qua, toàn thể lực lượng chiến sĩ đã phải tiếp tục thức trắng đêm để dập lửa cứu rừng.
Những ngọn lửa bùng phát và lan nhanh, thực bì dày cộng với gió Lào thổi mạnh đã khiến tình trạng cháy rừng bùng phát từ thị trấn Xuân An rồi lan sang xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân.
Đã có 3 đường băng cản lửa được tạo ra, thế nhưng ngọn lửa đã vượt qua, cháy sang đến nhà dân. Hiện nay thì ngọn lửa đang lan xuống phía đường.
Từ chiều nay thì các lực lượng cũng đã làm đến tận 3 đường băng mà lửa đều vượt qua cả.
Hơn 500 cán bộ chiến sĩ quân đội, công an, kiểm lâm và hàng trăm hộ dân được huy động dập lửa.
Mọi người đang cố gắng tạo ra một đường băng cuối cùng nhằm ngăn chặn ngọn lửa tiến sát nhà dân.
Cái ngọn lửa nó cháy khi nó âm ỉ nên nó dễ bùng phát khi có gió, mà đặc biệt là trở gió cái là thì lại ngọn lửa nó chuyển hướng.
Cho nên là cái phương pháp là không có phương pháp gì hơn đó là mình chỉ có là phát thực bì.
Đường băng cản lửa để tránh lây lan.
Đã có hơn 80 hộ dân buộc phải di rời khẩn cấp.
Trong đêm qua, mặc dù chưa có lệnh di rời nhưng người dân sống cạnh bìa rừng cũng đã chủ động di chuyển tài sản đến nơi an toàn.
Các cái đồ vật đồ mà quan trọng là chúng tôi đã chuyển đi gửi rồi.
Còn là coi như là con người và một số đồ khác nữa thì sau khi mà có lệnh chuyển là chúng tôi sẽ sẵn sàng chuyển.
Hiện toàn bộ lực lượng vẫn đang ứng trực để khống chế ngọn lửa.
Mệt mỏi, nóng rát, thế nhưng tất cả mọi người đều gồng mình trong biển lửa.
Những bữa cơm vội trong rừng, những giọt mồ hôi đổ xuống với hy vọng có thể cứu lấy những cánh rừng xanh tươi.
Trong khi đó thì như chúng tôi đã đưa tin vào chiều ngày 28 tháng 6 và rạng sáng ngày 29 tháng 6 tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã xảy ra liên tiếp nhiều vụ cháy rừng trên diện rộng, khiến lực lượng chức năng phải di rời khẩn cấp nhiều hộ dân.
Với sự nỗ lực của các cơ quan chức năng, đặc biệt là lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Các đám cháy đã được khống chế hoàn toàn.
Tuy nhiên, người dân cũng cần nâng cao ý thức để các đám cháy không phát sinh mới.
Trong ngày 28 tháng 6 đã có ít nhất 4 đám cháy được phát hiện trên diện tích rừng trồng keo tràm.
Tại thị xã Hương Trà và thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thời tiết nắng nóng, nhiệt độ trên 40 độ C cùng với gió thổi mạnh khiến đám cháy lan nhanh.
Uy hiếp tính mạng, nhà cửa, tài sản của các hộ dân sống ven rừng.
Trước tình hình đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Nhanh chóng huy động nhiều xe cứu hỏa cùng các cán bộ chiến sĩ phối hợp với các đơn vị gồm.
Kiểm lâm, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh và người dân tiến hành dập lửa.
Đồng thời di dời khoảng 20 hộ dân để đảm bảo an toàn.
Chúng tôi đã tham mưu cho ban giám đốc huy động khoảng 700 lượt cán bộ chiến sĩ.
Đồng thời với sự hỗ trợ của chính quyền địa phương, rồi lực lượng quân đội, rồi dân quân tự vệ.
Và các chủ rừng đã triển khai nhanh chóng, kịp thời dập tắt đám cháy, không để cháy lan.
Với nỗ lực dập lửa xuyên đêm, đến khuya ngày 28 tháng 6, các đám cháy đã được lực lượng chức năng khống chế.
Tuy nhiên, đến 3 giờ sáng ngày 29 tháng 6, lửa ở khu vực rừng thông.
Đoạn tiếp giáp với khu du lịch sinh thái Về Nguồn lại bùng cháy trở lại.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã huy động 4 xe chữa cháy.
Cùng cán bộ chiến sĩ phối hợp với các lực lượng để dập lửa.
Sau nhiều giờ nỗ lực, đối mặt với nhiều khó khăn, các cán bộ chiến sĩ đã khống chế thành công ngọn lửa.
Trong quá trình mà tham gia chữa cháy, cái khó khăn lớn nhất đó là cái thời tiết mà nắng nóng rồi kết hợp với gió nam, nên là việc tiếp xúc của cán bộ chiến sĩ đối với đám cháy là gặp nhiều khó khăn.
Thứ hai đó là phương tiện để mà triển khai các đội hình chữa cháy lên các vị trí đám cháy gặp nhiều khó khăn.
Chúng tôi phải nhờ sự hỗ trợ của lực lượng quân đội rồi dân quân tự vệ kết hợp với là xe ủi để mở đường. Các lực lượng.
Hoạt động rất hiệu quả, mặc dù thời tiết là khô hanh, nắng nóng.
Nhưng mà lực lượng là phối hợp.
Rất nhịp nhàng để có hiệu quả, đặc biệt nhất là lực lượng phòng cháy chữa cháy của công an tỉnh là đã tham gia rất nhiệt tình.
Đặc biệt nhất là khi mà sau khi dập tắt được đám cháy thì lực lượng này là vẫn ở lại để mà ngăn ngừa, sợ là các cái điểm mà cháy tiếp tục là bùng phát lên lại.
Sau khi đám cháy được khống chế, đến sáng ngày 29 tháng 6, 20 hộ dân ở tổ 9 phường Hương Hồ sống ven rừng trước đó.
Được chính quyền di dời cũng đã trở về nhà.
Toàn. Trong khi đó, các vụ cháy xảy ra tại rừng thông ở khu vực giáp ranh giữa phường Phú Bài với phường Thủy Châu, Thủy Phương, thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đến sáng ngày 29 tháng 6 cũng đã được khống chế.
Hiện các lực lượng chức năng đã thực hiện nhiều biện pháp để tránh các đám cháy rừng bùng phát trở lại.
Đồng thời điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy và thống kê thiệt hại do vụ cháy gây ra.
Thông tin mới nhất từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên cho biết.
Vụ cháy rừng xảy ra tại hai xã Hòa Phú và Hòa Mỹ Tây, huyện Tây Hòa đã làm thiệt hại 162,9 ha rừng.
Trong đó rừng trồng hơn 149 ha, đất không có rừng gần 14 ha.
Nguyên nhân cháy là do người dân đốt dọn thực bì làm cháy lây lan.
Theo xác định của các cơ quan chức năng, đám cháy xuất phát từ thôn Lương Phước, xã Hòa Phú sáng ngày 27 tháng 6.
Sau đó lan nhanh sang các cánh rừng khác của bốn thôn thuộc xã Hòa Mỹ Tây, huyện Tây Hòa.
Sau nhiều giờ đồng hồ với gần 600 người tham gia chữa cháy, đến 2 giờ sáng ngày 28 tháng 6.
Lực lượng chức năng mới khống chế dập tắt được đám cháy.
Diện tích rừng bị cháy là rừng keo và bạch đàn từ 3 năm tuổi đến 7 năm tuổi.
Tri cục Kiểm lâm tỉnh Phú Yên cho biết đây là vụ cháy rừng phức tạp lớn nhất từ trước đến nay.
Trước đó vào ngày 26 tháng 6 cũng xảy ra hai vụ cháy rừng phòng hộ ven biển thuộc thôn Từ Nham.
Xã Xuân Thịnh, thị xã Sông Cầu và An Ninh Tây, huyện Tuy An thiệt hại hơn 25 ha.
Ha. Tính từ cuối tháng 4 đến nay, trên địa bàn tỉnh Phú Yên đã xảy ra 7 vụ cháy rừng.
Diện tích thiệt hại gần 200 hectare rừng.
Vâng, như vậy là trong đợt nắng nóng này thì đã liên tiếp xảy ra các vụ cháy rừng ở các địa phương.
Hiện nguyên nhân của các vụ cháy rừng thì vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Và chúng tôi mong rằng nhìn những hình ảnh về những cánh rừng bị lửa thiêu rụi.
Sự vất vả của lực lượng chức năng và người dân tham gia chữa cháy.
Thì mỗi chúng ta cần nâng cao ý thức hơn.
Đừng để một hành động nhỏ nhưng tác hại vô cùng lớn.
Để không xảy ra các vụ cháy và gây thiệt hại cho người và tài sản.
Thì mỗi người dân cần nâng cao ý thức.
Không nên đốt lửa trong rừng hay đốt thực bì.
Làm nương rẫy vào thời điểm nắng nóng.
Lực lượng chức năng như là kiểm lâm, chính quyền địa phương phải thường xuyên kiểm tra.
Và nâng cao công tác tuyên truyền tới người dân.
Và chương trình xin được tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, trưa ngày hôm qua, một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng đã xảy ra.
Tại một quán nhậu trên địa xã Hoài Đức, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi, rất may không có thương vong về người.
Sự việc được phát hiện khoảng 10 giờ sáng khi người dân xung quanh.
Thấy ngọn lửa bùng lên từ quán nhậu Hoài Đức Quán.
Nhiều người dân đã nhanh chóng dùng ống nước tham gia dập lửa.
Do đám cháy lớn và lực lượng chữa cháy ở xa.
Nên công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Đến 1 giờ sau, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Một người dân chứng kiến tại hiện trường cho biết.
Hỏa hoạn bắt đầu từ việc rò rỉ bình ga.
Sau đó ngọn lửa bùng lên và lan sang các vật dụng trong quán.
Bên cạnh đó, nhiều bình ga mini cũng liên tục phát nổ.
Tại hiện trường nhiều vật dụng như nồi cơm điện, bình ga, bát đĩa.
Đã bị cháy hư hỏng hoàn toàn.
Hiện nguyên nhân gây cháy và giá trị tài sản bị thiệt hại.
Đang được điều tra làm rõ.
Một công dân Việt Nam quê ở xã Kỳ Phong.
Huyện Kỳ Anh của tỉnh Hà Tĩnh.
Đã bị cướp bắn chết tại Angola vào ngày 26 tháng 6 vừa qua.
Nạn nhân là chị Nguyễn Thị Lan sinh năm 1978.
Bất ngờ bị nhóm cướp dùng súng bắn chết và cướp túi xách.
Trước đó thì vào ngày 20 tháng 5.
Đã có hai người Việt quê ở huyện Can Lộc bị cướp sát hại.
Chuyển sang một thông tin khác.
Tòa án nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Và tuyên phạt bị cáo Đặng Quốc Khánh.
Trú tại phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột.
Năm 6 tháng tù giam về hai tội trộm cắp tài sản.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
theo cáo trạng từ tháng chín đến tháng mười một năm hai nghìn mười bảy
Khánh đã thực hiện trót lọt ba vụ trộm cắp tài sản của người dân.
Trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Với tổng trị giá tài sản hơn 115 triệu đồng.
Ngoài ra Khánh còn dùng thủ đoạn gian dối.
Giả danh làm công an để lừa đảo.
Khánh lên mạng xã hội đặt mua hai bộ quần áo công an.
Một mũ kê pi, hai bảng tên giả mang tên Đào Văn Trung.
Rồi tự giới thiệu mình làm trinh sát hình sự của công an tỉnh Đắk Lắk.
Và lừa một cô gái ở xã Ea Cao, huyện thành phố Buôn Ma Thuột.
Lấy một chiếc xe máy rồi mang đi cầm cố lấy 6,5 triệu đồng.
Cũng theo cáo trạng, Khánh từng có hai tiền án.
Về tội trộm cắp tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt.
Đặng Quốc Khánh 6 năm 6 tháng tù giam về tội trộm cắp tài sản.
Năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tổng mức án bị cáo Khánh phải chấp hành là 9 năm 6 tháng tù giam. Chiều qua, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với các đội nghiệp vụ của công an huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang đã ập vào kiểm tra.
Quán karaoke Ben Club có địa chỉ tại thôn Tĩnh Lộc, xã Nghĩa Trung, huyện Việt Yên, do ông Nguyễn Văn Mùi sinh năm 1967, hộ khẩu thường trú tại Tiền Đình, xã Quế Nham, huyện Tân Yên làm chủ. Lực lượng chức năng phát hiện 32 đối tượng sử dụng ma túy trong quán karaoke. Qua khám xét, lực lượng công an thu được tại 3 phòng nhiều bóng cười.
Túi ni lông chứa tinh thể màu trắng, nhiều viên nén màu xanh nghi là ma túy tổng hợp.
Tại chỗ, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra nhanh bằng que thử 32 đối tượng.
Kết quả cả 32 đối tượng, trong đó có 14 nam 18 nữ đều dương tính với ma túy.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận rủ nhau đến quán karaoke để sử dụng ma túy.
Sau đó gọi tiếp viên nữ của quán Ben Club sử dụng cùng.
Được biết trong số các nhân viên ở đây hầu hết đến từ các tỉnh Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Hà Nội, Hưng Yên, Hà Nam.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Việt Yên, Bắc Giang đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Khi có nhiều mỏ đá, quặng apatit, cát sỏi.
Và hầu hết thì các loại khoáng sản này đều đang được các doanh nghiệp khai thác.
Tuy nhiên, bên cạnh những doanh nghiệp được cấp phép thì vẫn còn đó những trường hợp khai thác chui.
Khai thác trái phép gây thất thoát cho ngân sách nhà nước.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự về thực trạng này tại Lào Cai. Lào Cai thì hiện nay là theo cái tổng hợp các cái giấy phép của Bộ Tài nguyên và tỉnh Lào Cai cấp thì có tổng số 109 cái giấy phép cấp cho 83 cái tổ chức cá nhân trên địa bàn. Tuy nhiên là còn một số cái loại khoáng sản như là vàng thì vẫn có một vài cái điểm.
Thỉnh thoảng thì lại xuất hiện cái khai thác trái phép và chúng tôi đã phát hiện cùng với các địa phương để xử lý.
Và những cái khai thác cát sỏi, vật liệu xây dựng thông thường nhỏ lẻ ở các cái khe suối.
Ở các địa phương vùng sâu vùng xa thì cũng thỉnh thoảng có phát hiện.
Tuy nhiên là chúng tôi đều có cái biện pháp ngăn chặn kịp thời.
Đó là lời khẳng định của ông Dương, Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Lào Cai.
Tuy nhiên trên thực tế, có những doanh nghiệp khai thác tài nguyên một cách công khai, trắng trợn mà không được phép.
Trên địa bàn xã Hoàng Hòa thì hiện tại bây giờ đang có một công ty là công ty xây dựng và vật liệu xây dựng Hoàng Anh.
Trụ sở phường Lam Cường thì đang tiến hành khai thác thì trên phạm vi lòng sông nó có cả cái phần ở bên Vạn Hòa.
Đối với phần bên Vạn Hòa thì công ty không được cấp phép về bãi tập kết.
Nó chỉ có được cấp phép về khai thác ở dưới lòng sông thôi.
Tuy nhiên trong thời gian vừa qua thì đơn vị Hoàng Anh có tập kết cát ở phía bờ của Vạn Hòa.
Lời thừa nhận của người đứng đầu xã Vạn Hòa dường như có mâu thuẫn.
Với đại diện của Sở Tài nguyên và Môi trường nói trên.
Và không chỉ riêng đối với cát, hiện tại trên địa bàn tỉnh Lào Cai còn rất nhiều loại tài nguyên.
Đang không ngừng bị tận thu.
Ngoài 83 đơn vị được cấp giấy phép của Sở Tài nguyên và Môi trường.
Hàng trăm doanh nghiệp còn lại vẫn ngang nhiên hoạt động.
Có công ty không phép, có công ty có phép nhưng hết hạn.
Hoặc thậm chí là cố tình chây ì, không chịu dừng khai thác.
Và đây là cách xử lý đối với những trường hợp này.
Phối hợp với địa phương.
Với huyện với xã để chúng tôi phát hiện, lập biên bản kiểm tra.
Và để mà yêu cầu đình chỉ.
Những cái đơn vị mà cố tình thì chúng tôi sẽ áp dụng biện pháp là xử phạt bằng tiền.
Và có những trường hợp thì áp dụng cái hình thức là tịch thu tang vật phương tiện.
Câu hỏi đặt ra là liệu số tiền xử phạt theo luật pháp.
Có bằng được 1/3 số tiền thu lợi bất chính từ hoạt động khai thác khoáng sản hay không?
Người ta thường nói mất bò mới lo làm chuồng.
Chỉ đến khi tài nguyên cạn kiệt thì lúc đó quả bóng trách nhiệm mới được đùn đẩy qua lại.
Không chỉ gây thất thoát ngân sách nhà nước.
Việc khai thác khoáng sản ồ ạt, trái phép còn gây ảnh hưởng không nhỏ tới cuộc sống của người dân.
Từ đầu năm 2019 đến nay thì chủ yếu là theo cái văn bản của Bộ Giao thông, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Cũng như Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai yêu cầu lực lượng chức năng.
Bộ những cái phần hàng mà những các cái mỏ vật liệu, mỏ khoáng sản, kể cả trên khai trường.
Đối với những cái xe, đối với cái đường mà chuyên của bên mỏ Apatit.
Lực lượng thanh tra giao thông cũng đã triển khai cân kiểm tra.
Cho đến nay thì cũng đã xử phạt được trên 350 triệu đồng đối với những cái xe quá.
Khổ quá tải.
Xe quá khổ.
Không che phủ, chạy ngày đêm.
Những chiếc máy hút cát và khai thác đá ầm ĩ đêm ngày.
Không chỉ bị khói bụi bủa vây, người dân nơi đây còn đang phải kêu trời vì ô nhiễm cả tiếng ồn và những nguy hiểm luôn rình rập.
Vậy thì xử phạt vi phạm hành chính có phải là hình phạt đủ sức răn đe?
Thưa quý vị, nói đến câu chuyện giao thông tĩnh mà cụ thể ở đây là bãi đậu xe, thành phố Hà Nội đang nỗ lực tìm tòi các giải pháp để giải quyết bài toán vô cùng.
Và một trong những nỗ lực mới đây nhất chính là chính sách khuyến khích người dân, hộ gia đình tại 4 quận nội thành là Ba Đình, Hoàn Kiếm, Hai Bà Trưng, Đống Đa đầu tư xây dựng khai thác bãi đỗ xe.
Những hộ gia đình đầu tư bãi đỗ xe tại 4 quận nội thành này thì sẽ được hưởng các cơ chế chính sách ưu đãi như là hỗ trợ 100% tiền thuê đất trong vòng 10 năm đầu.
Hỗ trợ 100% tiền thuế nhập khẩu đối với các thiết bị dây chuyền công nghệ nhập khẩu phục vụ trực tiếp cho dự án xây dựng bãi đỗ xe.
Tuy nhiên, việc làm này thì có nhận được sự đồng thuận của người dân và liệu có giải quyết dứt điểm tình trạng thiếu chỗ đậu xe như hiện nay hay không?
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Đây là giải pháp tình thế, vì lúc mà chúng ta xây dựng ấy, thì chúng ta chưa lường hết trước được tất cả những cái tính đột phá rất là nhanh chóng về phương tiện cá nhân.
Cho nên là không đảm bảo được cái nhu cầu giao thông tỉnh.
Và chúng ta hiện nay là chưa có một cái giải pháp mà chúng tôi cho rằng là rất là cần thiết.
Đấy là phải bãi đỗ xe ngầm, đặc biệt ở khu vực trung tâm.
Ước tính diện tích các điểm bãi đỗ xe tại thành phố Hà Nội mới chỉ đáp ứng khoảng 10% nhu cầu đỗ xe của người dân.
Và chính quyền Hà Nội vẫn đang loay hoay tìm các giải pháp để vá lỗi cho quy hoạch sai.
Từ khi có quy hoạch năm 2003 đến nay.
Hàng chục dự án bãi đỗ xe vẫn đang nằm trên giấy.
Phố Phan Kế Bính, quận Ba Đình, Hà Nội.
Thay vì phát triển một bãi đỗ xe quy mô như trong quy hoạch.
Thì khu vực này lại xuất hiện các nhà hàng sang trọng, quán bia.
Và bãi đỗ xe nhỏ cuối phố này rõ ràng không thể đáp ứng nhu cầu của người dân.
Vai trò quản lý thì chúng tôi cũng thấy rằng là cũng rất là quan trọng.
Thế nhưng ấy, từ cái vai trò mà biến thành cái động lực để nhà đầu tư người ta đầu tư.
Thì chắc phải qua một cái rất là khó khăn để tạo cơ chế để thu hút những nhà đầu tư vào giao thông tỉnh.
Chừng nào mà họ chưa đáp ứng được cái lợi ích như mong muốn.
Thì chừng đó người ta chưa thật là thiết tha.
Cũng như là người ta có lẽ tìm các cái dự án khác.
Mà có các cái suất lợi nhuận cao hơn để người ta tìm kiếm đầu tư vào lĩnh vực khác.
Mặc dù chính sách lần này đã được cải thiện và kỳ vọng sẽ thu hút các nhà đầu tư là người dân, hộ gia đình.
Như hỗ trợ 100% tiền thuê đất trong 10 năm đầu.
Hỗ trợ 100% tiền thuế nhập khẩu đối với các thiết bị.
Dây chuyền công nghệ nhập khẩu phục vụ trực tiếp cho dự án xây dựng bãi đỗ xe, vân vân.
Song việc đầu tư tại bốn quận trung tâm này thì bài toán về tài chính sẽ là một rào cản. Cái việc.
Dùng cái nguồn vốn tư nhân để xây dựng bãi đỗ xe này nó gặp một cái trở ngại rất là lớn.
Đó là cái nguồn vốn bỏ vào thì nhiều.
Tại vì trong phạm vi nội thành của thành phố Hà Nội.
Bất cứ chỗ nào mà xe ô tô có thể tiếp cận vào ra được.
Thì cái giá đất ở đó nó phải từ 200 đến 300 triệu đồng một mét vuông.
Là một cái khoản đầu tư vô cùng lớn.
Phân tích tài chính giữa cái nguồn vốn bỏ ra và cái phần tiền lẻ thu vào.
Thì có thể thấy là rất là khó để có thể lại vốn được.
Về mặt giao thông đô thị thì việc đầu tư này sẽ vô tình phá vỡ quy hoạch tại khu đô thị cũ.
Bởi người dân, hộ gia đình tự đầu tư bãi đỗ xe tại bốn quận nội thành này.
Có thể sẽ góp phần gia tăng lượng phương tiện cơ giới tại một điểm đỗ xe nhất định.
Cái lượng xe đến bãi đỗ xe nó không chỉ là những người khách vãng lai đến để đỗ xe.
Mà sẽ gồm một phần lớn những người đến để phục vụ cho cái mục đích.
Là đến trung tâm thương mại.
Như vậy đương nhiên nó sẽ tạo ra một cái nhu cầu giao thông khá lớn.
Cho nên là chủ trương thì như vậy, nhưng mà nếu một cách thực hiện mà chúng ta không cân nhắc thật là khéo léo.
Thì tôi e rằng là nó chưa chắc là giảm được ùn tắc giao thông mà còn có thể là gây tăng ùn tắc hơn.
Không phủ nhận, chính quyền Hà Nội rất nỗ lực trong việc giải bài toán giao thông tĩnh tại.
Và việc ưu đãi để thu hút nguồn vốn đầu tư bãi đỗ xe tại đô thị cũng là cần thiết nhưng chưa đủ.
Chỉ khi nào thành phố Hà Nội siết chặt trật tự xây dựng đô thị thì các giải pháp đề ra mới đem lại hiệu quả.
Mở đầu có thể bạn quan tâm ngày hôm nay, chúng tôi muốn mời quý vị tiếp tục nói về EVFTA.
Một trong những hiệp định thương mại tự do lớn nhất mà Việt Nam từng tham gia.
evfta được kỳ vọng sẽ là một trong những hiệp định thương mại tự do lớn nhất mà việt nam từng tham gia
Đổi thể chế chính sách và phát triển nền kinh tế Việt Nam lên một tầm cao mới khi chính thức được thực thi.
Vâng, vì sao chúng tôi lại chọn chủ đề này vào ngày hôm nay?
Bởi chỉ ít giờ nữa thì hiệp định này sẽ chính thức được ký kết tại Hà Nội.
EVFTA được ký kết chắc chắn sẽ tạo ra cho nền kinh tế Việt Nam không gian về mặt thị trường rộng lớn hơn, chất lượng cao hơn.
Đó là thị trường tại Liên minh châu Âu EU.
Điều này giúp cho chúng ta nâng cao được chính năng lực của nền kinh tế, mặt khác lại có cơ hội tham gia vào chuỗi giá trị mới, chuỗi giá trị toàn cầu ở mức cao nhất.
Ngoài ra, Việt Nam có thể tranh thủ được nguồn vốn khoa học kỹ thuật cao của thị trường EU.
Theo Hội đồng châu Âu, khi EVFTA có hiệu lực, 65% thuế đối với hàng hóa của EU xuất sang Việt Nam sẽ được loại bỏ, phần còn lại cũng sẽ dần được xóa bỏ trong vòng 10 năm tiếp theo.
Liên quan đến xuất khẩu của Việt Nam sang EU, 71% thuế sẽ được loại bỏ khi hiệp định có hiệu lực.
Và phần còn lại sẽ được loại bỏ trong khoảng thời gian 7 năm tiếp theo.
Trong số quý vị, những ai ở Hà Nội thì đang và sắp phải lưu thông qua khu vực Cầu Giấy Xuân Thủy trong khung giờ ban đêm thì nên chú ý đến thông tin ngay sau đây.
Kể từ ngày 28 tháng 6 đến ngày 25 tháng 8 thì các phương tiện sẽ bị cấm hướng đi Cầu Giấy Xuân Thủy trong thời gian là từ 23 giờ đến 4 giờ 30 phút sáng để thi công đường sắt trên cao Nhổn ga Hà Nội.
Trong thời gian thi công tuyến đường sắt trên đường Cầu Giấy, đường Xuân Thủy, các phương tiện đi hướng đường này sẽ bị cấm và được hướng dẫn đi đường khác.
Quý vị cũng có thể lựa chọn tuyến đường Chùa Hà, Trần Đăng Ninh, Nguyễn Phong Sắc hoặc Phạm Văn Đồng để có thể lưu thông thuận lợi hơn, tránh những sự cố đáng tiếc có thể xảy ra.
Bảo Trân xin chào trường quay Hà Nội.
Các phương tiện kinh doanh vận tải hành khách bằng xe ô tô theo hợp đồng không gắn phù hiệu xe hợp đồng đúng quy định.
Thời gian vừa qua có nhiều phản ánh về tình trạng xe hoạt động kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng nhưng không gắn phù hiệu xe hợp đồng theo quy định về quản lý hoạt động vận tải đường bộ.
Vì vậy, Sở Giao thông Vận tải đã ban hành công văn yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách bằng xe ô tô theo hợp đồng triển khai thực hiện các nội dung như sau.
Thường xuyên đảm bảo và duy trì việc thực hiện nghiêm túc các quy định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô theo hợp đồng tại Nghị định số 86/2014 NDCP và Thông tư số 63/2014 TT BGTVT.
Tổ chức rà soát, chấn chỉnh tình trạng các phương tiện kinh doanh vận tải hành khách bằng xe ô tô theo hợp đồng thuộc quản lý của các đơn vị kinh doanh vận tải nhưng không gắn phù hiệu xe hợp đồng theo quy định.
Cụ thể, phù hiệu và biển hiệu được gắn ở vị trí dễ quan sát trên kính chắn gió phía bên phải người lái xe.
Không được tẩy xóa hoặc sửa chữa các thông tin trên phù hiệu biển hiệu. Trường hợp các phương tiện vi phạm không gắn phù hiệu xe hợp đồng sẽ bị xử lý theo quy định.
Đối với các phương tiện không còn quản lý nếu có, các đơn vị kinh doanh vận tải báo cáo định kỳ hàng tháng và nộp lại các loại phù hiệu, biển hiệu còn thời hạn về Sở Giao thông Vận tải thông qua Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng để gỡ bỏ phương tiện khỏi hệ thống xử lý và khai thác sử dụng dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình thuộc Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Quan chức năng thanh kiểm tra mới kết luận cụ thể được.
Tuy nhiên, khuyến cáo các doanh nghiệp tuân thủ nghiêm túc bản quyền và sở hữu trí tuệ.
Hoặc cần có chuyên gia tư vấn khi nhập hàng nước ngoài để tránh những vụ kiện ra tòa quốc tế.
Có 40% ca nhiễm mới HIV mỗi năm thuộc nhóm nam quan hệ tình dục đồng giới.
Hiện cả nước có hơn 230.000 người nhiễm HIV, trong đó thì thành phố Hồ Chí Minh chiếm 20%.
Việc phát miễn phí thuốc dự phòng phơi nhiễm HIV tại phòng khám tư hứa hẹn sẽ tăng cường hiệu quả.
Cho nhiều người có nguy cơ lây nhiễm cao.
Chương trình PrEP quốc gia nhằm giảm ca nhiễm mới HIV bằng thuốc dự phòng trước phơi nhiễm.
Được Bộ Y tế chính thức khởi động vào năm 2000.
Nhưng đến nay, phòng khám đa khoa Galant thành phố Hồ Chí Minh là đơn vị tư nhân đầu tiên.
Được nhận nguồn thuốc miễn phí.
Trước đó, nơi đây đã từng đón tiếp và tư vấn cho hơn 800 khách hàng tham gia sàng lọc và sử dụng thuốc PrEP.
Trước đây thì là sử dụng Grab thì mỗi tháng là phải tốn phí.
Từ khi mà có rét miễn phí thì bên phòng khám ở đây cũng có thông báo cho em biết.
Để em chuyển từ bên dự án mà để qua bên miễn phí luôn.
Thì nó sẽ tiết kiệm được hơn tiền bạc cho em.
Rồi cái thời gian qua đây thì em cũng không mất phải làm những cái khảo sát nữa.
Cho nên là em cảm thấy rất là tiện lợi cho mình.
Việc cấp phát miễn phí tại phòng khám tư giúp tăng cường hơn nữa.
Việc tiếp cận dịch vụ dự phòng.
Hiv hiệu quả cho nhiều người có nguy cơ lây nhiễm HIV cao.
Nhưng không có khả năng trả hoàn toàn.
Giảm bớt gánh nặng cho những người đang phải chi trả cho điều trị PrEP.
Giúp họ có thêm động lực để điều trị lâu dài.
Chúng tôi có một cái mạng lưới gọi là tiếp cận viên cộng đồng.
Thì các bạn này từ các tổ chức cộng đồng làm về nam quan hệ tình dục đồng giới.
Người chuyển giới, người sử dụng ma túy hoặc là các chị em lao động tình dục.
Thì khi các bạn đi tiếp cận, các bạn sẽ tư vấn truyền thông thay đổi hành vi.
Và xét nghiệm HIV miễn phí cho các bạn tại cộng đồng.
Khi xét nghiệm HIV miễn phí thì các bạn sẽ tư vấn thêm cái vấn đề về ghép miễn phí.
Để cho những bạn mà gọi là đối tượng có nguy cơ cao có thể biết được cái thông tin này.
Chỉ sau nửa tháng triển khai chương trình, đã có hơn 400 khách hàng được tiếp cận.
Sử dụng thuốc prep miễn phí.
Để có thể tiếp cận đối tượng có nguy cơ cao là người đồng tính, người chuyển giới.
Phòng khám có mạng lưới cộng tác viên truyền thông giúp nhiều người được tiếp cận hơn với chương trình này.
Cách đây khá là lâu thì chương trình ghép mới vừa vào Việt Nam.
Thì là chúng ta có những cái chương trình trợ giá khác nhau.
Thì sau một thời gian thì chúng ta chạy chương trình ghép thì chúng ta thấy là.
Đã bỏ sót một vài cá nhân ở lại phía sau.
Thì chương trình ghép bây giờ miễn phí thì nó là hoàn toàn tốt cho cộng đồng và xã hội Việt Nam.
để chấm dứt được cái đại dịch s vào năm hai nghìn hai mươi tiến đến năm hai nghìn ba mươi

Mặc dù vẫn còn nhiều lo ngại về việc khó quản lý và cung ứng thuốc.
Prep cho cộng đồng. Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, đây vẫn là một trong những giải pháp hiệu quả.
Nhằm đẩy mạnh công tác dự phòng người mắc mới HIV.
Và y tế tư nhân với sự tiện ích trong dịch vụ, linh hoạt về thời gian thăm khám bệnh.
Là yếu tố rất lớn giúp người nguy cơ bị nhiễm HIV có cơ hội tiếp cận nguồn thuốc miễn phí.